Thưa quý vị, ngay trước thềm năm mới Mậu Tuất 2018, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành cho.
Truyền hình Nhân dân một cuộc phỏng vấn về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh trong năm 2017 vừa qua. Theo Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đất nước mặc dù.
Còn nhiều khó khăn nhưng với những thành tựu to lớn đã đạt được, thế và lực, sức mạnh tổng hợp.
Uy tín quốc tế của đất nước ngày càng được nâng cao, tạo ra những tiền đề quan trọng để tiếp tục.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu và nhiệm vụ mà Đại hội lần thứ 12 của Đảng đã đề ra.
Những thành tựu đạt được khá toàn diện trên các lĩnh vực đã góp phần củng cố niềm tin.
Tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội, tạo đà thuận lợi, đưa đất nước tiếp tục phát triển.
Bền vững, được cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá cao. Liên Hợp Quốc đã xếp hạng chỉ số phát triển.
Bền vững của Việt Nam năm 2017 ở thứ hạng 68 trên 157 quốc gia, vùng lãnh thổ, tăng 20 bậc so với năm 2016. Có thể khẳng định, lần đầu tiên sau nhiều năm.
Chúng ta đã hoàn thành toàn diện và vượt mức toàn bộ 13 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội do Quốc hội đề ra. Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, thu ngân sách và các cân đối lớn của nền kinh tế đều đạt yêu cầu đề ra.
Tăng trưởng GDP đạt 6,81%, kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 425 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 35,8 tỷ đô la Mỹ, cao nhất trong 10 năm qua.
Việc gắn phát triển kinh tế với giải quyết các vấn đề xã hội, nhất là xóa đói, giảm nghèo.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân đã thu được thành quả rất đáng khích lệ.
Chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc được giữ vững, quốc phòng, an ninh được tăng cường.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh được tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo và đạt được những kết quả quan trọng.
Chủ tịch nước nhận định, năm 2017 là năm đặc biệt trong lịch sử ngoại giao nước nhà.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực đang biến đổi nhanh chóng, phức tạp và khó lường.
Song công tác đối ngoại đã được tiến hành chủ động, tích cực và đã thu được những thành tựu to.
Lớn trong việc thực hiện những mục tiêu và lợi ích chiến lược của đất nước.
Công tác đối ngoại góp phần tranh thủ có hiệu quả.
Những nguồn lực quan trọng từ bên ngoài cho công cuộc phát triển đất nước, nâng cao đời sống nhân dân.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới phục hồi chưa đồng đều và chưa vững chắc.
Xu thế bảo hộ mậu dịch gia tăng. Chúng ta đã thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác kinh tế.
Thương mại, đầu tư với các nước cả trên bình diện song phương và đa phương.
Đồng thời góp phần quan trọng định hình các liên kết kinh tế thương mại tại khu vực.
Trong dịp tuần lễ cấp cao APEC, ta đã đóng vai trò tích cực nhằm duy trì và thúc đẩy tiến trình đàm phán.
Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương toàn diện và tiến bộ.
Hoạt động thương mại và thu hút đầu tư nước ngoài năm nay đều đạt kết quả cao hơn so với dự kiến.
Hoạt động đối ngoại.
Hội nhập và hợp tác quốc tế trên các lĩnh vực ngoại giao, quốc phòng, an ninh.
Cả trên bình diện song phương và đa phương, đã góp phần bảo vệ vững chắc.
Chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trên cương vị người đứng đầu nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng thẳng thắn nhìn nhận.
Những mặt còn hạn chế trong năm 2017 vừa qua.
Chúng ta vui mừng, tự hào trước những thành tựu to lớn của đất nước.
Đồng thời phải rất nghiêm túc, thẳng thắn nhìn nhận những mặt còn hạn chế.
Chất lượng tăng trưởng chưa cao. Một số ngành, lĩnh vực tăng trưởng còn chậm.
Nhiều cơ chế chính sách, quy định của pháp luật còn bất cập.
Thủ tục hành chính trong một số lĩnh vực còn rườm rà.
Tình trạng tham nhũng, lãng phí.
Tiêu cực vẫn xảy ra ở nhiều nơi.
Nhiều vụ việc khiếu nại, tố cáo chưa được giải quyết dứt điểm.
Nhiều dự án đầu tư chậm tiến độ, hiệu quả thấp, thua lỗ, thất thoát.
Quá trình tái cơ cấu ở một số lĩnh vực địa phương triển khai còn chậm.
Hiệu quả chưa cao, khai thác tài nguyên còn lãng phí.
Chưa có giải pháp khắc phục có hiệu quả.
Tình trạng ô nhiễm môi trường.
Tình trạng xâm hại trẻ em, bạo lực gia đình và những biểu hiện tiêu cực, suy thoái đạo đức, lối sống gây bức xúc trong dư luận xã hội, đời sống của đồng bào.
Dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, vùng thiên tai, những người nghèo còn gặp nhiều khó khăn.
Những hạn chế nêu trên đang là trở ngại trên con đường phát triển của đất nước.
Điều quan trọng là.
Chúng ta phải dám nhìn thẳng vào sự thật, chủ động đề ra các giải pháp để khắc phục.
Năm 2018 là năm bản lề của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm, giai đoạn 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong bối cảnh tình hình đó, chúng ta phải phát huy cao độ sức mạnh của tinh thần đoàn kết, ý chí tự lực tự cường, tranh thủ thời cơ, vượt qua thách thức để vững bước đi lên.